Các mô hình định lượng phục vụ phân tích, dự báo và mô phỏng các vấn đề liên quan.
Đến các chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Trung tâm cũng nghiên cứu mô phỏng một số vấn đề trong nước và quốc tế mà thành phố quan tâm.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Việc đưa vào hoạt động trung tâm mô phỏng và dự báo kinh tế xã hội khẳng định nỗ lực của thành phố.
Trong thực hiện đề án xây dựng thành phố trở thành đô thị thông minh.
Giai đoạn năm 2017-2020, tầm nhìn năm 2025, điểm nhấn của đô thị thông minh là phát triển có dự báo.
Giúp thành phố nhìn thấy những vấn đề trong tương lai, từ đó tránh được những bế tắc.
Cũng như tránh được những sai lầm trong quyết định.
Ngày 1 tháng 8, đoàn công tác của Ủy ban Tư pháp do đồng chí Lê Thị Nga.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với tỉnh Yên Bái nhằm khảo sát, đánh giá kết quả 15 năm.
Thực hiện nghị quyết số 49 của Bộ Chính trị.
Về chiến lược cải cách tư pháp đến năm 2020, tổng kết 10 năm.
Thực hiện chỉ thị số 33 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với tổ chức và hoạt động của luật sư.
Kết luận buổi làm việc, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội Lê Thị Nga ghi nhận.
Đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Yên Bái đạt được sau 15 năm thực hiện nghị quyết số 49.
Và chỉ thị số 33 của Ban Bí thư.
Trong thời gian tới, Yên Bái cần tiếp tục quán triệt.
Thực hiện các nhiệm vụ cải cách tư pháp theo tinh thần nghị quyết số 49.
Kết luận số 92 và chương trình công tác cải cách tư pháp giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Của Ban Chỉ đạo Trung ương, nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động.
Của Ban chỉ đạo cải cách tư pháp cấp tỉnh, xây dựng đội ngũ cán bộ tư pháp tinh gọn.
Chất lượng, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ, tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với tổ chức và hoạt động luật sư, công tác quản lý nhà nước.
Nâng cao chất lượng hoạt động của luật sư theo yêu cầu cải cách tư pháp.
Nhằm tăng cường mối quan hệ thương mại, đầu tư và du lịch của các doanh nghiệp Đà Nẵng.
Và miền Trung với các đối tác nước ngoài, đặc biệt là với Cộng hòa Nam Phi.
Ngày 1 tháng 8, chi nhánh Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tại Đà Nẵng.
Phối hợp với Đại sứ quán Nam Phi tại Đà Nẵng đã tổ chức hội thảo.
Xúc tiến thương mại, đầu tư và du lịch Việt Nam Nam Phi.
Kim ngạch trao đổi thương mại giữa Việt Nam và Nam Phi đạt trên 1 tỷ đô la Mỹ vào năm 2015.
Riêng tại Đà Nẵng, hiện có 8 doanh nghiệp xuất khẩu sang Nam Phi.
Trong đó chủ yếu là bàn ghế gỗ ngoài trời, hàng thủ công mỹ nghệ mây tre, hàng may mặc, đồ chơi.
Trong thời gian tới, chi nhánh Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tại Đà Nẵng.
Tiếp tục hỗ trợ giới thiệu các sản phẩm của Nam Phi như rượu vang, nước hoa quả.
Để người tiêu dùng Đà Nẵng lựa chọn và tiêu dùng.
Đồng thời hỗ trợ các doanh nghiệp Nam Phi tìm hiểu và đầu tư vào thị trường Đà Nẵng.
Đối với lĩnh vực du lịch, hiện mỗi năm Việt Nam đón khoảng hơn 4.000 du khách từ Nam Phi.
Và số lượng khách du lịch từ Việt Nam đến Nam Phi cũng ngày càng tăng.
Đồng loạt 4 ngân hàng thương mại cổ phần có vốn nhà nước vừa đưa ra thông báo.
Về việc hạ lãi suất cho vay đối với một số lĩnh vực ưu tiên về 5,5% một năm.
thời gian ưu đãi từ ngày một tháng tám đến ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Tháng mười hai năm 2019. Theo đó, Ngân hàng Ngoại thương Việt Nam.

ngân hàng vietcombank giảm năm lãi xuất với khoản vay ngắn hạn bằng tiền đồng
Cho năm lĩnh vực ưu tiên, lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao và cho vay khởi nghiệp.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV cũng giảm 0,5% lãi suất cho vay.
Với khách hàng có phương án kinh doanh hàng xuất khẩu, ngành công nghiệp hỗ trợ.
Và phục vụ kinh doanh của doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Ngoài ra, BIDV cũng có hai gói tín dụng quy mô 70.000 tỷ đồng.
Với lãi suất thấp hơn 0,5% so với hiện nay.
Ngân hàng Công thương Vietinbank hạ lãi suất cho vay ngắn hạn bằng tiền đồng.
Với lĩnh vực nông nghiệp sản xuất hàng hóa quy mô lớn theo chuỗi liên kết.
Phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ và phục vụ sản xuất kinh doanh.
Của doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank cũng giảm 0,5% lãi suất.
Cho vay ngắn hạn đối với 5 lĩnh vực ưu tiên.
Ngoài khối quốc doanh, một số ngân hàng nhóm cổ phần cũng có điều chỉnh lãi suất.
Động thái trên được các ngân hàng thực hiện đồng loạt trong bối cảnh cơ quan điều hành.
Vừa cắt giảm 0,25% lãi suất tín phiếu từ mức 3% về 2,75%.
Trong tháng 11 tới đây, cảng hàng không Tuy Hòa sẽ đón chuyến bay quốc tế đầu tiên.
Đây là quyết tâm phấn đấu của lãnh đạo tỉnh Phú Yên tại buổi làm việc với các hãng hàng không.
Và công ty lữ hành quốc tế vào sáng ngày 1 tháng 8 về việc mở đường bay quốc tế.
Đến sân bay Tuy Hòa.
Đến nay, kết cấu hạ tầng của cảng hàng không Tuy Hòa đã được đầu tư tương đối hoàn chỉnh.
Hệ thống trang thiết bị bảo đảm đủ điều kiện để tiếp nhận các loại tàu bay quốc tế.
Công suất đón trả khách 550.000 khách một năm. Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Để duy trì và đảm bảo khai thác hiệu quả cho các chuyến bay quốc tế khi đi vào hoạt động.
Rất cần có sự hợp tác từ các hãng hàng không và công ty lữ hành du lịch để đưa khách quốc tế.
Đến với Phú Yên. Được biết, mới đây cảng hàng không Tuy Hòa đã tổ chức thành công việc đón và làm thủ.
Cho các chuyến bay quân sự quốc tế, tham dự chương trình đối tác Thái Bình Dương năm 2019 PP19 tại tỉnh Phú Yên.
Thưa quý vị và các bạn, tại Hà Nội, Hội đồng Lý luận phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương.
Đã tổ chức lễ trao tặng giải thưởng các tác phẩm lý luận phê bình văn học nghệ thuật xuất bản năm 2018.
Lễ trao tặng nhằm động viên, khuyến khích những tác phẩm lý luận, phê bình, phục vụ trực tiếp.
Cho định hướng lãnh đạo của Đảng, Nhà nước trên lĩnh vực văn học nghệ thuật.
Lễ trao thưởng các tác phẩm lý luận phê bình văn học nghệ thuật xuất bản năm 2000.
Là tặng thưởng của Ban Bí thư Trung ương Đảng dành cho các tác phẩm lý luận phê bình văn học nghệ thuật.
Và giao cho Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương thực hiện.
Với mong muốn khẳng định, cổ vũ những tác phẩm lý luận, phê bình phục vụ trực tiếp.
Cho định hướng lãnh đạo của Đảng, của nhà nước trên các lĩnh vực văn học nghệ thuật.
Động viên thúc đẩy và phát huy tiềm năng của đội ngũ lý luận, phê bình văn học nghệ thuật.
Có các tác phẩm tốt, phục vụ hiệu quả sự chỉ đạo của Đảng trên các lĩnh vực quan trọng và tinh tế này.
Căn cứ kết quả xét của các tiểu ban sơ tuyển và hội đồng xét chọn.
Ban chỉ đạo đã xem xét, cân nhắc và thống nhất quyết định trao tặng thưởng cho tổng số 15 tác phẩm.
Trong đó mức A gồm 4 tác phẩm, mức B gồm 6 tác phẩm và mức C gồm 5 tác phẩm.
Tất cả những tác phẩm đạt giải đều đáp ứng được giá trị khoa học.
Có đóng góp về lý luận và thực tiễn, có tác dụng tích cực kịp thời trước những vấn đề xã hội quan tâm.
Có định hướng trong đời sống văn học nghệ thuật, đáp ứng yêu cầu chỉ đạo, định hướng của Đảng và Nhà nước.
Góp phần định hướng sáng tác và tham gia có hiệu quả phản bác các quan điểm sai trái, lệch lạc trong văn học nghệ thuật.
Với tiêu chí hàng đầu của ứng dụng gọi xe Bi là an toàn giao thông.
Mới đây, đơn vị này đã phối hợp với Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tặng 10.000 mũ bảo hiểm hợp quy chuẩn kỹ thuật quốc gia cho người tham gia giao thông.
Sau khi ký kết hợp tác cùng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và Hội An toàn Giao thông Việt Nam về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Ứng dụng gọi xe thuần Việt này đã trao hơn 3.000 chiếc mũ bảo hiểm cho cán bộ chiến sĩ nhân dân ở Quảng Ninh, Lai Châu, Hà Nội và Nghệ An.
Bên cạnh đó, hãng còn tham gia sự kiện đi bộ kêu gọi hành động đã uống rượu bia, không lái xe nhằm vận động người dân.
Nhất là các tài xế nâng cao ý thức tôn trọng pháp luật và thực hiện không uống rượu bia khi lái xe.
Trước những giá trị về kinh tế do cây sâm Ngọc Linh mang lại.
Thời gian gần đây đã có không ít sản phẩm làm giả sâm Ngọc Linh trà trộn vào các phiên chợ.
Để ngăn chặn nạn làm giả và bảo tồn phát triển cây sâm Ngọc Linh.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Nam và huyện Nam Trà My đã có nhiều ý kiến trang bị hệ thống máy kiểm tra, kiểm định, phân tích, kiểm định cấu trúc, hoạt chất của sâm Ngọc Linh.
Theo đó sẽ tiến hành khảo sát lựa chọn tại các chốt trồng sâm Ngọc Linh.
Những hộ có đủ nguồn lực về nguồn cây giống sâm bảo đảm chất lượng.
Qua đó sẽ hỗ trợ cơ sở vật chất để hình thành nên các vườn sản xuất giống sâm chất lượng.
Coi đây là địa chỉ đáng tin cậy sản xuất và cung ứng giống cho người dân, doanh nghiệp phát triển vùng sâm trong thời gian tới.
Đồng thời trang bị kiến thức, nâng cao năng lực cho hộ nông dân và doanh nghiệp tham gia trồng sâm Ngọc Linh.
Mặt khác, tăng cường vai trò của Hội Sâm Ngọc Linh và Quế Trà My Quảng Nam để bảo vệ quyền lợi cho các doanh nghiệp.
Tổ chức kinh tế và các hộ nông dân sản xuất, kinh doanh sâm Ngọc Linh trong nước.
Nhằm xây dựng thương hiệu sâm Ngọc Linh uy tín trên thị trường thế giới.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa cho biết, tổ công tác phòng an ninh đối ngoại phối hợp với phòng an ninh điều tra.
Công an tỉnh và trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu Cốc Nam, Văn Lãng vừa phát hiện một nhóm người không có giấy tờ.
Chuẩn bị xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Qua đấu tranh, đối tượng Nguyễn Thị Hằng sinh năm 1991, trú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Khai nhận tổ chức môi giới cho nhiều người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc thông qua đường mòn.
Gần khu vực cửa khẩu Cốc Nam, huyện Văn Lãng.
Ngày 29 tháng 7, khi đang tổ chức đưa 7 người quê ở Cao Bằng, Nghệ An xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Mở rộng điều tra, ngày 30 tháng 7, cơ quan an ninh điều tra ra lệnh bắt giữ khẩn cấp đối với Lường Văn Mộng.
sinh năm 1988, trú tại huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, về hành vi tổ chức môi giới cho người xuất cảnh trái phép.
Trong phần tin quốc tế, chính phủ Venezuela và phe đối lập nối lại đàm phán.
Mỹ đề nghị hỗ trợ Nga chữa cháy rừng ở Siberia.
Phái đoàn đại diện chính phủ và phe đối lập Venezuela vừa nối lại đàm phán tại Barbados dưới sự bảo trợ của chính phủ Na Uy.
nhằm tìm kiếm giải pháp cho cuộc khủng hoảng chính trị kinh tế và xã hội kéo dài tại quốc gia nam mỹ này thời gian qua

Chính phủ Venezuela xác nhận phái đoàn đã tới Barbados, trong khi đặc phái viên của thủ lĩnh đối lập Juan Guaido.
Cũng thông báo trên mạng xã hội Twitter về việc hai bên bắt đầu các vòng đối thoại mới trong khuôn khổ cơ chế Oslo.
Vòng đàm phán trước đó diễn ra cách đây 3 tuần cũng tại Barbados, với việc hai bên nhất trí thiết lập một cơ chế đàm phán.
Dưới sự bảo trợ của Na Uy, nơi vòng đàm phán đầu tiên diễn ra hồi tháng 5 vừa qua.
Cho đến nay, chính phủ Venezuela vẫn bác bỏ khả năng Tổng thống Nicolas Maduro từ chức.
Theo yêu cầu của phe đối lập, nhấn mạnh tiến trình tiếp xúc cần tập trung tìm kiếm giải pháp chung sống giữa các bên.
Chấm dứt các hành động phá hoại, đảo chính và gây bất ổn xã hội của phe đối lập.
Mỹ và Brazil vừa bắt đầu tiến trình đàm phán một thỏa thuận thương mại tự do FTA.
Nhằm thắt chặt quan hệ giữa hai nền kinh tế lớn nhất Tây Bán Cầu.
Phát biểu sau cuộc gặp với Bộ trưởng Thương mại Mỹ Wilbur Ross tại Brasilia.
Bộ trưởng Kinh tế Brazil Paulo Guedes cho biết Washington mong muốn có một thỏa thuận.
Cũng như cơ hội để xâm nhập sâu hơn vào nền kinh tế lớn nhất Mỹ Latin.
Hai bên cũng mong muốn thắt chặt quan hệ thương mại giữa hai nền kinh tế.
vốn là đối thủ cạnh tranh trên nhiều lĩnh vực này.
Phát biểu cùng ngày tại Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Donald Trump cam kết sẽ nỗ lực cho một thỏa thuận thương mại tự do với Brazil.
Khẳng định quốc gia Nam Mỹ là đối tác thương mại lớn.
Trước đó, Tổng thống Brazil Jair Bolsonaro cũng cam kết sẵn sàng hạ các rào cản thương mại.
Mở cửa hơn nữa thị trường và tạo môi trường cạnh tranh hơn nữa đối với các doanh nghiệp nước này.
Tuy nhiên, giới chuyên gia cảnh báo các cuộc đàm phán thương mại giữa Mỹ và Brazil sẽ kéo dài và có nhiều nút thắt.
Do hai bên có nhiều mặt hàng cạnh tranh, đặc biệt là trong lĩnh vực nông nghiệp.
Cùng nhiều rào cản do các hiệp định thương mại mà hai bên tham gia.
Trước tình trạng cháy rừng tiếp tục có chiều hướng gia tăng tại khu vực Siberia của Nga.
Mỹ đã lên tiếng đề nghị hỗ trợ Nga trong việc kiểm soát ngọn lửa lan rộng.
Trong khi đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã chỉ thị Bộ Quốc phòng nước này triển khai quân đội và các phương tiện hỗ trợ công tác chữa cháy.
Hãng tin RIA của Nga cho biết, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã chủ động điện đàm với người đồng cấp Nga Vladimir Putin.
Và đề nghị hỗ trợ Moscow chữa cháy rừng tại Siberia.
Nhà lãnh đạo Nga đã đánh giá cao lời đề xuất trên, đồng thời cho rằng đây là tín hiệu tốt về sự cải thiện trong quan hệ giữa hai nước.
Liên quan tới tình hình thực địa, Bộ Quốc phòng Nga đã điều động 10 máy bay và trực thăng.
Tới Krasnoyarsk, khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong vụ cháy rừng.
Các lực lượng vũ trang tại những khu vực lân cận cũng được đặt trong tình trạng báo động.
Từ tuần trước, Nga đã ban bố tình trạng khẩn cấp về cháy rừng tại 5 vùng trên cả nước.
Và huy động khoảng 2.700 lính cứu hỏa tham gia kiểm soát ngọn lửa.
Tuy nhiên, nhiệt độ cao và gió to khiến các đám cháy vẫn có nguy cơ lan rộng và có thể thiêu rụi gần 3 triệu hecta rừng.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 8, Sri Lanka sẽ miễn phí visa một tháng cho du khách của gần 50 quốc gia.
Nhằm khôi phục ngành du lịch sau các vụ đánh bom khủng bố khiến cho hơn 260 người thiệt mạng.
Cụ thể, khách du lịch hoặc đi công tác, kinh doanh có thể được cấp visa miễn phí tại sân bay đến hoặc cấp trực tuyến.
Thông báo này được áp dụng trong vòng 6 tháng, bắt đầu từ ngày 1 tháng 8.
Chính phủ Sri Lanka hy vọng đón thêm du khách đến nhờ biện pháp này.
năm hai nghìn mười tám nga đã đưa ra một bản thân cho các đám cháy rừng
Lanka đã đón khoảng 2,3 triệu du khách với 29 hãng hàng không phục vụ 300 chuyến bay một tuần.
Sau các vụ tấn công khủng bố hồi tháng 4 vừa qua, lượng chuyến bay trong tuần giảm 41 chuyến, tương đương với 8.000 hành khách.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.